hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quần đảo là Hoàng Sa và Trường Sa, phù hợp với luật pháp quốc tế, cũng như chủ quyền, quyền chủ quyền, quyền tài phán đối với các vùng biển phù hợp với luật pháp quốc tế, Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982. Trước đó, ngày 22 tháng 3, AP dẫn lời Đô đốc John Aquilino, tư lệnh Bộ Chỉ huy quân đội Mỹ ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương cho biết.
Trung Quốc đã quân sự hóa hoàn toàn ít nhất là ba trong số vài hòn đảo mà nước này bồi đắp trái phép tại Biển Đông.
Những hòn đảo này được trang bị hệ thống tên lửa chống hạm và chống máy bay, thiết bị laser và làm nghẽn sóng, cũng như là tiêm kích.
Việt Nam lên tiếng về đề xuất tuần tra chung ở Biển Đông.
Cùng ngày, Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam cũng trả lời đề nghị bình luận của Dinh.
Trước việc một cựu thẩm phán tòa án tối cao Philippines đề xuất nước này.
Cùng các nước khác, bao gồm Việt Nam, tuần tra chung ở Biển Đông.
Bà Phạm Thu Hằng nói.
Việt Nam luôn mong muốn cùng các nước hợp tác, đóng góp cho hòa bình, ổn định an ninh, an toàn, hợp tác và phát triển.
Tại Biển Đông trên cơ sở luật pháp quốc tế, Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Vì lợi ích chung, phù hợp với nguyện vọng của các nước trong khu vực và cộng đồng quốc tế.
Bà Hằng nói với mong muốn đó.
Nhiều năm qua, Việt Nam đã hợp tác tuần tra chung cùng các nước khác trong khu vực như Campuchia, Trung Quốc và Thái Lan. Việt Nam.
Có nhiều hoạt động hợp tác quốc tế trong nghiên cứu khoa học, bảo vệ môi trường, phòng chống tội phạm trên biển và các hoạt động kinh tế.
Cựu thẩm phán Antonio Carpio hôm 30 tháng 3 đã đưa ra đề xuất tuần tra chung ở Biển Đông.
Chúng ta nên thực hiện tuần tra chung không chỉ với Mỹ mà với các nước khác như Malaysia và Việt Nam.
Thậm chí, chúng ta có thể đề nghị Indonesia tham gia.
Ông nhận định, tập hợp lại cùng với nhau sẽ đem lại vị thế mạnh mẽ hơn.
lực lượng tuần duyên philippines ngày hai mươi bảy tháng ba

Thông báo về việc tàu Trung Quốc điều động ở khoảng cách gần trên Biển Đông.
Gây hạn chế di chuyển cho tàu Philippines ở gần đó.
Vụ việc bắt đầu từ ngày 2 tháng 3 khi PCG đang tuần tra xung quanh bãi cạn Scarborough.
Thì tàu hải cảnh Trung Quốc với số hiệu là 3305 được điều động ở khoảng cách là 19,2 mét so với tàu BRP Marapigo của Philippines.
Lực lượng tuần duyên Philippines nói, điều này đã hạn chế không gian di chuyển của BRP.
Vi phạm rõ ràng quy định quốc tế về phòng ngừa va chạm trên biển.
Năm 1972. Theo đô đốc của Philippines, PCG đã yêu cầu Bộ Ngoại giao của Philippines.
Giúp giải quyết vấn đề thông qua các phương án tiếp cận hòa bình và dựa trên luật lệ.
Hiện vẫn chưa rõ liệu Philippines có đưa ra phản đối ngoại giao về vụ việc hay không.
PCG cho biết họ đã phải đợi sự cho phép của lực lượng đặc nhiệm quốc gia trước khi công khai sự việc.
Đô đốc này cho biết đây là lần thứ tư tàu của Trung Quốc điều động ở cự ly gần.
Với tàu của Philippines ở bãi cạn Scarborough kể từ tháng 5 năm 2021.
Bất chấp những rủi ro, ông Abu nói rằng việc triển khai tài sản và nhân viên của Philippines.
Tới vùng biển trong vùng đặc quyền kinh tế của nước này sẽ tiếp tục.
Bãi cạn Scarborough là một nhóm các đảo đá nhỏ ngoài khơi ở bờ biển phía tây của Luzon.
Hòn đảo chính ở Philippines. Cả Manila và Bắc Kinh đều tuyên bố chủ quyền đối với bãi cạn này.
Khu vực quanh Scarborough là ngư trường truyền thống trong khu vực và là trung tâm của cuộc tranh chấp.
Chủ quyền giữa Trung Quốc và Philippines vào năm 2012.
Vụ việc khiến Manila phải đệ đơn kiện Bắc Kinh.
Về các yêu sách chủ quyền đối với bãi cạn này.